Qua kiểm tra, các hành vi vi phạm gồm thực phẩm nhập vào Hà Nội không đáp ứng an toàn thực phẩm.
Không có nhãn mát, cơ sở sản xuất không đáp ứng về an toàn thực phẩm.
Bảo quản không cách biệt với nguồn ô nhiễm, bụi, hóa chất độc hại.
Phương tiện vận chuyển và kho bảo quản không được che kín, không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thay vì phải trả tiền mặt, quẹt thẻ hoặc thanh toán qua ví điện tử.
Từ đầu năm tới, khuôn mặt có thể trở thành mật khẩu để thanh toán tiền tại các cửa hàng tiện lợi.
Đây cũng là lần đầu tiên người tiêu dùng Việt Nam có thể làm điều này.
Với ứng dụng FacePay, gương mặt trở thành mật mã để thanh toán tại các cửa hàng mà không cần mang theo bất kỳ thứ gì.
Việc mua hàng trở nên gọn nhẹ khi khách hàng chỉ lựa chọn hàng hóa rồi cười trước màn hình đặt tại cửa hàng là xong.
Dự kiến công nghệ này sẽ được áp dụng từ đầu năm 2021.
Khách mua online có thể dùng máy tính, điện thoại như một máy post để thanh toán.
Theo kết luận số 855 TBVP của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
các dự án xây dựng trung cư
Chung cư trên địa bàn thành phố được phân thành hai loại để tập trung giải quyết các bức xúc của người dân và chủ đầu tư về việc chậm cấp sổ hồng.
Các dự án xây dựng trung cư trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh chia thành hai loại để cấp chứng nhận sở hữu.
Loại 1 bao gồm các dự án trung cư có tính chất biệt lập, toàn bộ diện tích đất dự án được xác định là đất ở.
Loại 2 gồm các dự án lớn có nhiều hạng mục phục vụ công cộng, diện tích đất ở để cấp sổ hồng xác định theo cơ cấu đất của dự án đã phê duyệt theo quy hoạch.
Sau một thời gian các phương tiện được miễn phí BOT nhằm tạo điều kiện cho công tác thiện nguyện.
Từ ngày 1 tháng 12, chủ trương miễn phí đường bộ cho phương tiện cứu trợ bão lụt sẽ hết hiệu lực.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu dừng việc miễn phí đường bộ cho các phương tiện cứu trợ bão lũ kể từ ngày 1 tháng 12 năm 2020.
Đồng thời đề nghị nhà đầu tư BOT phối hợp với lực lượng chức năng và chính quyền địa phương kiểm soát chặt chẽ các xe.
Yêu cầu các đơn vị kiên quyết xử nghiêm đối tượng lợi dụng chính sách miễn phí đường bộ để không phải nộp phí, gây mất trật tự an toàn giao thông tại trạm thu phí.
Giá vàng thế giới và trong nước đang liên tục thay đổi, các nhà đầu tư lướt sóng liên tục mua vào bán ra.
Một số tổ chức tài chính dường như đã loại bỏ vàng ra khỏi danh mục đầu tư khi các quỹ đầu tư vàng liên tiếp bán ra với số lượng lớn.
Hiện giá vàng thế giới quy đổi theo tỷ giá niêm yết vào khoảng 50,7 triệu đồng một lượng, thấp hơn vàng SJC tới hơn 4 triệu đồng một lượng.
Quỹ đầu tư vàng lớn thế giới SPDR đã bán thêm 13,43 tấn vàng. Đây là ngày thứ ba liên tiếp quỹ này thực hiện bán vàng với khối lượng lớn.
Tính trong một tuần trở lại đây, các quỹ đầu tư đã bán tổng cộng hơn 61 tấn vàng.
Riêng phiên giao dịch tuần cuối tháng 11, các quỹ đầu tư đã bán 10,5 tấn vàng.
chính phủ vừa bắt hành nghị định một trăm ba mươi bảy hai nghìn hai mươi quy định về quản lý
Quy định về quản lý sử dụng pháo, một trong những điểm mới đáng chú ý là phân định rõ pháo hoa nổ và pháo hoa không gây tiếng nổ.
Người dân doanh nghiệp được sử dụng pháo hoa không gây tiếng nổ. Nghị định có hiệu lực từ ngày 11 tháng 1 năm 2020.
Theo Nghị định 137/2020, các trường hợp sử dụng loại pháo gây tiếng nổ phải được Thủ tướng hoặc chính quyền địa phương cho phép.
Các doanh nghiệp cá nhân có năng lực hành vi dân sự đầy đủ được phép sử dụng pháo hoa không gây tiếng nổ.
Các cá nhân tổ chức cần nộp hồ sơ đề nghị cấp giấy phép mua pháo hoa và nộp tại cơ quan công an.
Sau 5 ngày, công an sẽ cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự và giấy phép mua pháo hoa. Giấy phép này sẽ có thời hạn 30 ngày.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.